Truyền đạt chuyên đề tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng chính sách xã hội, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Nội dung các chuyên đề tập trung vào những vấn đề cốt lõi, những điểm mới của các nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên trong triển khai thực hiện các nhiệm vụ theo nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13.
Trên cơ sở đó, các cấp ủy tổ chức đảng, các ban bộ ngành địa phương tiếp tục quán triệt tuyên truyền sâu rộng các nghị quyết hội nghị Trung ương 8 khóa 13 ở địa phương, cơ quan, đơn vị.
Xây dựng kế hoạch, chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 cụ thể, thiết thực và hiệu quả.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Ai Cập, ngày 3 tháng 12 tại thủ đô Cairo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã.
Với Bộ trưởng Bộ Nội vụ nước chủ nhà Mahmoud Tawfik, bày tỏ vui mừng được đến thăm và làm việc tại Ai Cập trong bối cảnh Việt Nam Ai Cập kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mùng 1 tháng 9 năm 1963, mùng 1 tháng 9 năm 2023. Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Bộ trưởng Mahmoud Tawfik cùng các đồng nghiệp Ai Cập đã dành cho đoàn sự đón tiếp trọng thị, chu đáo.
Là đối tác hữu nghị truyền thống của nhau, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng Việt Nam và Ai Cập có nhiều dư địa để hợp tác trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Trên cơ sở đó, hai bên thống nhất sẽ thúc đẩy nghiên cứu, dự thảo các văn bản thỏa thuận hợp tác về dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù, hợp tác phòng chống tội phạm giữa Ai Cập và Việt Nam để ký kết vào thời gian thích hợp.
Nhằm tạo hành lang pháp lý cho hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia và hợp tác trên các lĩnh vực khác mà hai bên cùng quan tâm.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp đấu tranh điều tra tội phạm có liên quan đến công dân hai nước, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm khủng bố, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
tăng cường trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật trao đổi thông tin tội phạm phối hợp đấu tranh điều tra tội phạm tội phạm xuyên quốc gia tội phạm sử dụng công nghệ cao

Để bảo vệ tốt hơn quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức và công dân mỗi nước.
Kết thúc buổi làm việc, được sự ủy quyền của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Nhà nước UAE.
Ngài Abdullah bin Sultan bin Awa Al Nuaimi, Bộ trưởng Bộ Tư pháp UAE, cùng với Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an đã ký hiệp định về dẫn độ và hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Việc ký kết các hiệp định song phương với UAE thể hiện quyết tâm của nhà nước Việt Nam.
Trong việc thực hiện các nghĩa vụ, cam kết quốc tế trong lĩnh vực tư pháp hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là quốc gia thống nhất của 54 dân tộc.
Trong đó có 53 dân tộc thiểu số với hơn 14 triệu người, chiếm 14,68% tổng dân số cả nước.
Nhà nước Việt Nam đã xây dựng hệ thống pháp luật nhằm đảm bảo các quyền con người, quyền công dân.
Trong đó có quyền của người dân tộc thiểu số, phù hợp với các văn kiện pháp lý quốc tế.
Tuy nhiên, bất chấp thực tế, các thế lực thù địch phản động vẫn tiếp tục chiêu bài công kích chúng ta.
Trên bình diện chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Thêm một góc nhìn thẳng thắn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Theo thống kê, trong số những người đang phải chịu cảnh đói nghèo kinh niên tại Việt Nam.
Số lượng đồng bào dân tộc thiểu số đang chiếm một tỷ lệ bất cân xứng.
Mặc dù chỉ chiếm khoảng 15% dân số cả nước, nhưng họ lại chính là 90% những người nghèo cùng cực của đất nước.
Và 50% trong số này đang bị nghèo đa chiều.
Thu nhập bình quân đầu người của họ chỉ bằng 40 đến 50% bình quân đầu người của cả nước.
Nhưng bất chấp những thách thức đó, kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Trong những năm qua đã có bước phát triển tích cực, đặc biệt là công tác xoa đói giảm nghèo.
Để đồng bào dân tộc thiểu số.
Và miền núi thoát nghèo bền vững.
Chính phủ đã dành một nguồn vốn lớn giúp bà con sửa chữa, xây nhà, an cư lạc nghiệp.
Từ 40 triệu đồng vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố theo Nghị định 28 của Chính phủ.
Mùa mưa bão năm nay, 10 hộ gia đình ở xã Cam Thịnh Tây, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã không còn phải lo lắng tá túc nhờ nhà người thân.
Tạo điều kiện cho bà con nhân dân có cái nhà ở để mà trú mưa trú nắng.
Cũng như là cái tạo điều kiện cho bà con yên tâm để mà lao động sản xuất.
Thêm cái động lực để mà bà con vươn lên trong cuộc sống.
Rất nhiều chính sách hướng về đồng bào dân tộc thiểu số là bàn đạp để họ thay đổi cuộc sống.
Ruộng lúa đầu tiên của gia đình Ma Phốt hôm nay thu hoạch.
Niềm vui lúa mới đến từ công trình trạm bơm thủy lợi và kênh mương nội đồng.
Được huyện đầu tư hơn chục tỷ đồng.
Hơn thế, bà con còn được hỗ trợ giống lúa chất lượng cao, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Và đặc biệt là được hướng dẫn chuyển giao kỹ thuật thâm canh lúa nước. Bây giờ Đảng, Nhà nước quan tâm đến coi như là làm được khu ruộng lúa cho đồng bào.
Đối với Tây Nguyên, Đảng, Chính phủ có những chính sách ưu tiên, đặc thù áp dụng riêng cho khu vực này.
Nhiều dự án được triển khai mang đến cho đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây.
Kỳ vọng về một sự chuyển mình mạnh mẽ.
Một là vốn vay về nước sạch, hai là vay về chăn nuôi. Đàn bò hiện tại còn 20 con, đàn trâu là khoảng 20 con. Cuộc sống ổn định. Từ năm 2011, các tỉnh Tây Nguyên bắt tay xây dựng nông thôn mới.
Hạ tầng nông thôn được đầu tư bài bản, những nhà nguyện khang trang được xây dựng từ nguồn xã hội hóa.
Không chỉ chăm lo cho đồng bào có nơi sinh hoạt tôn giáo, các cấp chính quyền còn quan tâm đến đời sống bà con.
Từ đường điện, hệ thống nước sạch đến những chính sách an sinh xã hội, đào tạo nghề và hỗ trợ vốn vay cho đồng bào.
Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương phải nói là rất quan tâm cho vay vốn rồi bảo hiểm.
Cháu đi học thì nó cũng được nhờ cái đấy, giấy tờ này người ta miễn phí.
Đời sống văn hóa của người dân từng bước cải thiện, con em của đồng bào dân tộc thiểu số.
Được học hành trên các trường đại học cao đẳng trong toàn quốc thì hiện nay thì cũng đã là cũng tương đối nhiều.
Tây Nguyên sau gần 50 năm được giải phóng.
Đã có những bước phát triển về mọi mặt, đời sống của đồng bào đã được cải thiện rõ rệt.
Vậy nhưng, bất chấp thực tế ấy, các thế lực thù địch phản động, những kẻ thiếu thiện chí với Việt Nam.
Vẫn lưu loa rằng Đảng, Nhà nước ta ngược đãi người thiểu số Tây Nguyên một cách có hệ thống.
Ngày 18 tháng 11 vừa qua, mạng lưới nhân quyền Việt Nam có trụ sở tại bang California, Mỹ.
công bố bản báo cáo nhân quyền hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tiếp tục đưa ra những nội dung xuyên tạc về tình hình nhân quyền.
Ở một số quốc gia, vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam.
Trên thực tế, đây là một tổ chức ngoại vi của Việt Tân.
Tập hợp thành viên chân rết của tổ chức này để tiến hành các hoạt động chống phá Việt Nam.
Tổ chức này đã thành lập từ năm 1997 ở bên Mỹ.
Họ can dự vào rất nhiều cái vấn đề nội bộ Việt Nam.
Đặc biệt là lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo, nhân quyền Việt Nam.
Để khai thác những nội dung không chính thống về Việt Nam, bôi nhọ Việt Nam.
Lấy hiện tượng để quy chụp bản chất.
Dưới cái nhìn phiến diện có chủ đích, bản báo cáo năm nay dài hơn 100 trang.
Cố tình đưa ra những tình tiết sai lệch về tình hình tự do dân chủ.
Nhân quyền, tự do tôn giáo, dân tộc ở Việt Nam.
Không chỉ xuyên tạc rằng chính phủ Việt Nam ngược đãi kỳ thị dân tộc thiểu số Tây Nguyên.
Một cách có hệ thống, các đối tượng còn đưa ra những thông tin sai lệch.
Về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của đồng bào dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đồng bào Khmer ở Tây Nam Bộ.
Kích động các hoạt động hội họp, lập hội, biểu tình, đòi thả những kẻ được chúng gọi là tù nhân lương tâm.
Ngang nhiên khuyến nghị đòi sửa đổi luật pháp Việt Nam.
Đòi Việt Nam xóa bỏ điều 4 hiến pháp, xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
do hoạt động hội họp lập hội biểu tình đòi thả những kẻ được chúng gọi là tù nhân lương tâm

do hoạt động hội họp lập hội biểu tình đòi thả những kẻ được chúng gọi là tù nhân lương tâm
đòi việt nam xóa bỏ điều bốn hiên pháp xóa bỏ vai trò lãnh đạo của đảng cộng sản việt nam
Chính phủ Việt Nam cam kết rất mạnh mẽ trong việc đảm bảo quyền cho người dân tộc thiểu số để không ai bị bỏ lại phía sau.
Họ có đầy đủ cơ hội để phát triển, họ cũng dễ dàng để tiếp cận với các dịch vụ công.
Chính phủ Việt Nam cũng có bước tiến đáng kể trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Xóa đói giảm nghèo là một trong số đó.
Rồi khả năng tiếp cận nước sạch và vệ sinh cho người dân cũng được cải thiện rõ rệt.
Tôi rất lạc quan với việc Việt Nam có thể làm được điều này.
Không chỉ cải thiện quyền con người trong nước mà còn giúp chia sẻ kinh nghiệm với các nước khác.
Ví dụ như vấn đề giảm nghèo bền vững hay bình đẳng giới.
Việt Nam hoàn toàn có thể chia sẻ với các nước ASEAN.
Thực tiễn sinh động và những đánh giá khách quan của các cá nhân tổ chức uy tín của quốc tế.
Chính là minh chứng thuyết phục, bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch, phản động.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ hình sự.
Bùi Vũ Khoa sinh năm 2000, chú tỉnh Bạc Liêu là nghi phạm gây ra vụ án nghiêm trọng.
Khiến ba người tử vong ở ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Nghi phạm Khoa là chồng sau của con gái chủ nhà.
Kém vợ 15 tuổi.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân ở ấp Láng Cùng phát hiện mùi hôi bất thường xuất phát từ nhà ông Phan Văn Sự.
Nên kiểm tra thì phát hiện ông Sự cùng vợ và con gái đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận do sống cùng nhà vợ nên giữa hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Đỉnh điểm mâu thuẫn vào tuần trước, Khoa đã xiết cổ mẹ vợ và vợ tử vong.
Sau đó dùng hung khí sát hại cha vợ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ Khoa.
Khi đang lẩn trốn tại xã Định Bình, thành phố Cà Mau vào lúc 17 h 15 phút cùng ngày 4 tháng 12.
Liên quan đến vụ nam thanh niên đi xe máy đến xông vào.
Có ý định cướp tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố phối hợp với Công an quận Tân Bình và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã bắt giữ được đối tượng sau gần 24 giờ lẩn trốn.
Đến 14 h 50 phút ngày hôm nay, tổ công tác đã bắt được đối tượng Nhữ Ngọc Long.
Trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc, tại phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Long khai nhận do cần tiền tiêu xài, vào sáng ngày 3 tháng 12.
Khi đi ngang tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai, nhận thấy trong tiệm chỉ có một người bán hàng.
Nên Long đã dùng súng nhựa xông vào để cướp nhưng không thành công.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra xử lý. 55.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện triệt phá. Tại địa phận xã Tân Lập, huyện

Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, lái xe Trần Anh Tú chấp hành hiệu lệnh.
Còn Trần Hoàng Giang quay đầu bỏ chạy với tốc độ cao.
Đến đoạn km 67 quốc lộ 9, đối tượng đã ném ra ngoài túi xách màu nâu.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhanh phát hiện bên trong có chứa 55.000 viên ma túy loại hồng phiến.
Quá trình truy tìm, tổ công tác đã phát hiện được chiếc xe ô tô nói trên.
Tại cửa hàng xăng dầu Tân Liên ở thị trấn Khe Sanh.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, lập biên bản vụ việc.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nông Cống, Thanh Hóa vừa phát hiện một hầm sản xuất pháo trái phép và bắt giữ.
Ba đối tượng là Hoàng Xuân Thành, Lê Văn Anh và Nguyễn Quang Dũng.
Cùng chú tại xã Tân Phúc về hành vi sản xuất, tàng trữ và mua bán pháo trái phép.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng Xuân Thành đã xây dựng một căn hầm bí mật.
Rộng gần 50 m hai, nằm sát ngay trong căn nhà cấp 4.
Với chỉ một lối ra vào duy nhất và dùng khóa điện tử có bảo mật.
Sau khi học công thức và cách sản xuất pháo hoa nổ.
Thành đã lên mạng xã hội đặt mua các nguyên vật liệu để sản xuất pháo.
Tăng vật thu giữ gồm 54,8 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo.
10 kg các hạt màu tạo màu cho pháo.
Hai kg thuốc nổ.
Kg ống pháo bằng giấy.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.